Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Vừa rồi là những tin tức nổi bật sẽ có trong bản tin sáng ngày hôm nay và sau đây là nội dung chi tiết.
Thưa quý vị, sau dịch là câu chuyện phục hồi kinh tế.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, các hoạt động đã từng bước được phục hồi.
Tuy nhiên, theo các chuyên gia, Thành phố Hồ Chí Minh không thể phục hồi kinh tế với cấu trúc hiện nay.
Thành phố cũng cần chủ động có những chính sách riêng của mình.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh, Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Luật.
Covid 19 tác động nghiêm trọng đến kinh tế tp hcm.
Cụ thể, tăng trưởng diễn ra trong 6 tháng đầu năm 2021 ở tất cả các ngành đạt 5,7.
Tăng gấp 3 so với 6 tháng đầu năm 2020.
GDP 6 tháng đầu năm đạt 680.328 tỷ đồng.
Theo giá hiện hành, mức cao nhất trong vòng 5 năm trở lại đây.
Thế nhưng làn sóng COVID-19 lần thứ tư khiến cho từ tháng 7 năm 2021.
Ngành công nghiệp, thương mại dịch vụ, xuất nhập khẩu chịu ảnh hưởng nặng nề.
Tháng 8 năm 2021, doanh số thương mại dịch vụ chỉ còn 35.500 tỷ đồng.
Chưa bằng 30 doanh thu hàng tháng trong điều kiện bình thường.
Ngành công nghiệp giảm sâu, xuất nhập khẩu giảm mạnh từng ngày.
Tín hiệu tích cực xuất hiện trong tháng 9 năm 2021.
Khi mức độ suy giảm đã chậm lại ở tất cả các ngành.
Nhưng quy mô nền kinh tế đang vận hành chưa đạt 50 so với trạng thái bình thường.
ở thời điểm cùng kỳ năm hai nghìn hai mươi
Giãn cách xã hội thời gian dài đã làm suy kiệt năng lực tài chính của doanh nghiệp.
Nên cần chính sách hỗ trợ sớm.
Phó giáo sư tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh cho rằng.
Đối với chính sách tài khóa, ngay cả khi Việt Nam hoàn tất giải ngân trọn vẹn.
Các gói hỗ trợ năm 2020 thì quy mô cũng rất nhỏ, chỉ ở mức 1,9% GDP.
Nên gói hỗ trợ 2021 của chính phủ có thể xem xét lên đến 250.000 tỷ đồng.
Tương đương khoảng 4 GDP.
Thành phố Hồ Chí Minh phục hồi kinh tế không thể nằm ngoài chính sách của quốc gia.
Và thành phố cần được tạo điều kiện bằng những chính sách về tài chính.
An sinh xã hội, y tế.
Đồng thời chính thành phố cũng cần chủ động có những chính sách riêng của mình.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Hoàng Công Gia Khánh, sự chậm trễ trong ban hành chính sách.
Gây ra tổn thất không thua kém so với tổn thất từ covid mười chín.
Phục hồi kinh tế thì không thể dựa trên cấu trúc hiện nay.
Mà bắt buộc phải dựa trên nền tảng của mô hình mới, cấu trúc mới, tư duy mới.
Chúng ta phải xây dựng hệ thống cơ sở dữ liệu phục vụ cho việc ra quyết định.
Thành phố Hồ Chí Minh nếu quan tâm thì có hệ thống chính sách riêng của mình.
Thì tin tưởng rằng kinh tế sẽ phục hồi nhanh.
Chủ tịch Ủy ban Nhân dân tp hcm Phan Văn Mãi nhận định.
Thành phố Hồ Chí Minh chưa bao giờ gặp khó khăn, chịu sự tác động nặng nề về kinh tế xã hội như hiện nay.
Từ tình hình thực tế, thành phố phải vừa tập trung phòng chống dịch.
Vừa phải tính toán có lộ trình để phục hồi kinh tế xã hội.
Theo ông Phan Văn Mãi, thành phố Hồ Chí Minh cơ bản kiểm soát được dịch.
Tuy nhiên, dịch vẫn còn tiêm ẩn diễn biến phức tạp.
Đòi hỏi thành phố cần nỗ lực nhiều hơn để kiểm soát được hoàn toàn, bền vững.
Trong bối cảnh hiện nay, thành phố vừa tập trung phòng chống dịch.
Vừa phải tính toán có lộ trình để phục hồi kinh tế xã hội.
Hai việc này tiến hành song song.
Thành phố Hồ Chí Minh đã và đang bị tổn thương nặng nề.
Cộng dồn với những điểm nghẽn, bất cập trong thời gian qua.
Tất cả làm các trụ cột tăng trưởng kinh tế bị đứt gãy nghiêm trọng.
Cùng với đó là những sang chấn tâm lý, sức khỏe tinh thần người dân cũng bị ảnh hưởng.
Hiện thành phố đang huy động những ý kiến đóng góp, giải pháp đột phá.
Trong các lĩnh vực để hoàn thiện chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội tp hcm.
Giai đoạn 2022-2025 và bắt tay thực hiện càng sớm càng tốt.
Thưa quý vị, cho đến thời điểm hiện tại, tình hình dịch cơ bản đã được kiểm soát.
Cuộc sống đang dần trở về trạng thái bình thường mới.
Tuy nhiên, không nên chủ quan vì nguy cơ nhiễm bệnh vẫn hiện hữu.
Mỗi người hãy tự nâng cao ý thức, bảo vệ bản thân và gia đình.
Bằng cách thực hiện khuyến cáo 5K của Bộ Y tế.
Thường xuyên theo dõi những tin tức mới nhất về tình hình dịch bệnh trên báo Sức khỏe và Đời sống.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào và hẹn gặp lại.